Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh được tăng cường bổ sung nên trong những ngày tới.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì là ít mưa.
Trưa chiều có nắng với nền nhiệt tiếp tục ở ngưỡng rét.
giao động là từ 14 đến 25 độ.
Vùng núi có nơi rét đậm khi mức nhiệt thấp nhất chỉ còn là ở dưới ngưỡng 10 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa.
Trưa chiều thì có nắng với mức nhiệt cao nhất.
Giao động xung quanh ngưỡng là từ 22 đến 25 độ.
Quý vị và các bạn cần chủ động mặc ấm để bảo vệ sức khỏe trong đợt rét sâu này.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì là ít mưa.
Nhưng tại phần từ Quảng Trị trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với gió đông.
Nên từ đêm mai sẽ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 250 mm.
Có nơi còn trên 250 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố.
Lốc, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét cũng như sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ đêm mai cũng chịu ảnh hưởng.
Của hệ thống cây mưa đã nêu trên.
Nên có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Vùng tâm mưa lớn tập trung.
Tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Phổ biến là từ 300 đến 500 mm.
Có nơi còn trên 600.

Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Do mưa lớn, lốc xét và mưa đá.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Là ở cấp 2.
Đà Nẵng, Ninh Thuận, Bình Thuận là ở cấp 1.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Cũng chịu tác động của hình thế gây mưa.
Nên trong 3 ngày tới có mưa vừa mưa to.
Đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Có nơi còn trên 250 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc.
cũng như là gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Do mưa lớn, lốc xét và mưa đá.
Ở cấp 1.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt ở đây không cao.
Giao động là từ 17 cho đến 30 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Có mưa rào và rông.
Về lúc chiều tối và tối.
Cục bộ có điểm có mưa vừa.
Ban ngày thời tiết ít mưa.
Và trưa chiều có nắng.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và khoảng đến ngày 29, ngày 30 tháng 11.
Mưa có xu hướng gia tăng.
Cả về diện và lượng.
Với nhiều hơn các điểm mưa vừa mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to.